Mới đây, Bộ Y tế đã thông tin chính thức về việc tiêm phòng vaccine COVID-19.
Theo đó, vaccine AstraZeneca là một trong 14 loại vaccine COVID-19 được Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO cấp phép sử dụng khẩn cấp.
WHO vào ngày 15 tháng 2 năm 2021, Cơ quan Dược phẩm châu Âu EMA cấp phép sử dụng có điều kiện.
Trên toàn châu Âu từ ngày 29 tháng 1 năm 2021.
Vaccine này hiện là một trong những vaccine được sử dụng phổ biến nhất trên thế giới.
Với hơn 170 quốc gia đã cấp phép sử dụng khẩn cấp và hơn 2 tỷ liều đã được tiêm chủng toàn cầu.
Vaccine AstraZeneca đã được chứng minh qua thực tiễn sử dụng rộng rãi là rất hiệu quả.
Trong việc ngăn ngừa các triệu chứng nghiêm trọng và giảm tử vong do COVID-19.
Phân tích dữ liệu từ nhiều nghiên cứu và theo dõi sau tiêm chủng chỉ ra rằng vaccine này an toàn.
Và hiệu quả cho mọi nhóm tuổi.
Các thử nghiệm toàn cầu đã ghi nhận hiệu quả của vaccine chống lại SARS-CoV-2 có triệu chứng là 74%.
Và không có trường hợp bệnh nặng hoặc nguy kịch nào được báo cáo trong số những người đã tiêm chủng.
WHO khuyến cáo rằng sử dụng vaccine AstraZeneca là an toàn và hiệu quả cho tất cả mọi người từ 18 tuổi trở lên.
Tác dụng phụ hiếm gặp như huyết khối kèm hội chứng giảm tiểu cầu, viết tắt là TTS.
Dữ liệu từ Anh và châu Âu cho thấy nguy cơ xuất hiện TTS ước tính là 1 trên 100.000 người lớn được tiêm.
Và xảy ra trong khoảng 3 đến 21 ngày và có một số trường hợp xảy ra sau 42 ngày.
Một thống kê khác của Gavi cho thấy tỷ lệ ghi nhận tại Anh là 4 trên 1 triệu người, tương đương với 0,4 trên 100.000 người.
Nghiên cứu thống kê cho thấy tỷ lệ huyết khối giảm tiểu cầu sau tiêm vaccine là thấp hơn nhiều so với tỷ lệ mắc hội chứng này sau khi nhiễm COVID-19.
Bên cạnh đó, cục máu đông có thể xuất phát từ việc mắc COVID-19, thậm chí xảy ra đến tận 6 tháng sau khi mắc COVID-19.
Với tỷ lệ rất hiếm gặp của huyết khối kèm giảm tiểu cầu.
WHO và EMA đều khẳng định lợi ích của việc tiêm chủng vaccine AstraZeneca trong việc bảo vệ chống lại COVID-19 vượt xa so với rủi ro.
Tại Việt Nam, vaccine AstraZeneca đã được Bộ Y tế cấp phép sử dụng có điều kiện từ ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Để đáp ứng nhu cầu cấp bách trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đây là loại vaccine COVID-19 đầu tiên được Việt Nam nhập khẩu và triển khai tiêm chủng.
Quá trình tiêm chủng diễn ra theo quy trình nghiêm ngặt do Bộ Y tế xây dựng và liên tục cập nhật để đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Bao gồm các hướng dẫn chi tiết về khám sàng lọc trước tiêm, tổ chức buổi tiêm và theo dõi phản ứng sau tiêm.
Các tiêu chuẩn chỉ định đối tượng tiêm và các mũi tiêm cũng được cập nhật liên tục theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và kinh nghiệm từ các quốc gia phát triển.
Tính đến nay, Việt Nam đã triển khai tiêm hơn 266 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho người dân từ 5 tuổi trở lên.
Trong đó có 70 triệu liều vaccine AstraZeneca đã được sử dụng cho các mũi tiêm đầu tiên và các mũi nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Căn cứ trên các khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới về khả năng có biến chứng rối loạn đông máu sau tiêm vaccine COVID-19.
Ngày 22 tháng 4 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn chẩn đoán và điều trị hội chứng giảm tiểu cầu, cục máu đông sau tiêm vaccine COVID-19.
Kèm quyết định số 1966 trên QĐ BIT ngày 22 tháng 4 năm 2021.
Đến ngày 19 tháng 10 năm 2021, theo quyết định số 3896 trên QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Covid 19 đã được chuyển từ nhóm A sang nhóm B theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Năm 2007. Sự thay đổi này phản ánh sự điều chỉnh của chính sách y tế công cộng phù hợp với diễn biến dịch bệnh hiện tại.
Và các hoạt động phòng chống dịch bệnh sẽ tiếp tục được thực hiện theo các quy định mới.
Nhờ chiến dịch tiêm chủng rộng rãi và đạt tỷ lệ cao, vaccine AstraZeneca cùng các loại vaccine COVID-19 khác đã giúp Việt Nam kiểm soát hiệu quả đại dịch.
Giảm thiểu đáng kể tỷ lệ mắc bệnh và tử vong do COVID-19, góp phần đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Có thể gây đông máu, đó là những cái loại được sản xuất từ adenovirus.
Như là vaccine AstraZeneca hoặc là Johnson Johnson.
Tuy nhiên cái tỷ lệ gây đông máu cũng rất là thấp.
Theo báo cáo của tổ chức Gavi thì trong 250.000 người Anh chỉ có một người là có biến chứng đông máu.
Và thường cái biến chứng này, cái tác dụng phụ này xảy ra trong vòng 2 tuần sau khi tiêm vaccine.
Nhưng không phải.
Xảy ra với tất cả mọi người mà chỉ với một số người nhất định.
Tại sao lại như vậy?
Thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem cái quá trình đông máu này diễn ra ở người bình thường như thế nào.
Bình thường giả sử như các bạn bị thương, bị tai nạn và chảy máu.
Thì sau đấy các bạn sẽ thấy cái vết thương của mình có cục máu đông.
Và tại sao lại như vậy?
Trong cái hệ thống mạch máu của chúng ta ấy, bình thường có rất nhiều các tế bào nhỏ gọi là tiểu cầu.
Và tiểu cầu thì.
Trôi nổi trong máu ở trạng thái không hoạt động nếu không có gì xảy ra cả.
Nhưng một khi mà tiểu cầu bị kích hoạt thì chúng sẽ lan rộng ra, dính chặt và sinh ra rất nhiều các cái loại hóa chất khác nhau.
Liên kết các cái tế bào tiểu cầu này lại với nhau tạo thành một cái nút tiểu cầu và đồng thời lấp kín cái vết thương chảy máu.
Cho nên khi chúng ta bị thương ấy, chúng ta sẽ thấy chỉ một vài phút sau là máu được cầm.
Tuy nhiên khi tiêm vaccine ý, thì tiểu cầu cũng bị kích hoạt.
Cũng bị sinh ra rất nhiều chất.
Như là cái cơ chế nêu trên.
Và đặc biệt là trong cái quá trình sinh ra các cái loại hóa chất đó thì có một loại protein có tên gọi là yếu tố tiểu cầu 4 sẽ được sinh ra.
Với rất nhiều người bình thường thì không có hiện tượng gì xảy ra.
Nhưng mà ở một số ít người thì cơ thể của họ có những cái phản ứng miễn dịch bất thường.
Và các nghiên cứu hiện nay cho thấy là những cái phản ứng bất thường này có liên quan đến yếu tố gen và gặp nhiều ở những người ở châu Âu.
Hầu hết những cái người tiêm vaccine thì không có hiện tượng gì.
Nhưng một số người thì có sinh ra một loại kháng thể.
Và kháng thể này có thể bám vào cái yếu tố tiểu cầu 4.
Giống như là một cái keo siêu dính kết.
Dính rất nhiều các cái protein này lại với nhau tạo thành một cấu trúc lớn.
Thì cấu trúc này theo các bác sĩ thường gọi là phức hợp miễn dịch.
Và những cái phức hợp này nó sẽ gây ra cái cục máu đông.
Tuy nhiên tôi cũng nói lại là cái hiện tượng cục máu đông này hầu hết xảy ra.

máu của đông đã đông rồi

Chúng ta đã tiêm vaccine từ rất lâu rồi, nếu máu có đông đã đông rồi. Và nếu chúng ta sống khỏe mạnh đến bây giờ thì tất là máu của chúng ta không bị đông và chúng ta không cần phải lo lắng gì nữa.
Vì huyết khối kèm theo hội chứng giảm tiểu cầu TTS liên quan đến vaccine AstraZeneca.
Là tác dụng phụ rất hiếm gặp và thường chỉ xuất hiện trong khoảng thời gian ngắn sau tiêm.
Kể từ tháng 7 năm 2023, Việt Nam đã sử dụng hết loại vaccine này.
Nên hiện tại không còn rủi ro phát triển TTS sau khi tiêm vaccine AstraZeneca.
Do vậy, đối với những người đã tiêm vaccine này.
Không cần thực hiện xét nghiệm D-dimer hay bất kỳ xét nghiệm đông máu.
Do không còn nguy cơ gây huyết khối và giảm tiểu cầu.
Ở những người đã tiêm vaccine AstraZeneca từ gần một năm trước.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần liên tục cập nhật thông tin từ các nguồn đáng tin cậy và chính thức.
Để có cái nhìn đầy đủ hơn về các biện pháp phòng chống dịch và hiểu rõ lợi ích của việc tiêm chủng.